Đã đến lúc phải nhìn nhận nghiêm túc việc tình hình tội phạm diễn biến ngày càng phức tạp để tìm hướng giải quyết.
Đó là ý kiến của nhiều đại biểu khi thảo luận về các báo cáo của chính phủ trong công tác phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Qua thảo luận, các đại biểu đánh giá những tháng đầu năm 2016, tình hình tội phạm đã được kiềm chế.
Một số loại tội phạm giảm mạnh, nhiều vụ được phát hiện xử lý kịp thời.
Một số vụ án tồn đọng đã được giải quyết rứt điểm, các vụ trọng án được khám phá nhanh đạt tỷ lệ cao.
Tuy nhiên, theo ý kiến một số đại biểu, kết quả phát hiện vi phạm pháp luật và tội phạm.
Trên một số lĩnh vực vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Ví dụ như về tội phạm môi trường, trong báo cáo của chính phủ đánh giá là giảm nhưng trên thực tế.
Hiện tại tình hình vi phạm pháp luật trong lĩnh vực môi trường lại phức tạp và được người dân quan tâm hơn bao giờ hết.
Chúng ta lại thấy đang ồn ào lên chính lúc này là sự vi phạm về vấn đề môi trường. Có thể là sự việc nó ít hại, giảm 3%, các đồng chí số liệu công chí là 3%, nhưng mà hình như rằng nó lại nặng nề và bây giờ chúng ta mới nghiêm khắc để ta nhìn lại thật sự vấn đề ngay chỗ đâu. Như vậy là ở ngay cái chỗ này không chỉ là số liệu thống kê mà vấn đề phân tích.
Nhưng gần đây chúng ta thấy là cái mức độ vi phạm pháp luật ở cái dạng phổ biến và nó tác động đến xã hội là tương đối lớn.
Thứ nhất là lĩnh vực môi trường, các vi phạm và tội phạm liên quan đến môi trường.
Cái thứ hai là nó tác động đến các cái công nghệ cao thì chúng tôi thấy là nó ảnh hưởng đến xã hội và tác động đến xã hội.
Và nhiều khi nó sẽ gây nên bất bình, nó gây nên cái tư tưởng của nhân dân là người ta thiếu quan tâm.
Về một cái môi trường xã hội lành mạnh.
Cũng theo ý kiến một số đại biểu, đã đến lúc phải nhìn nhận nghiêm túc rằng.
Việc gia tăng tội phạm đang diễn biến ngày càng phức tạp, từ đó để tìm ra hướng giải quyết.
2017 chúng ta làm cái gì? Tôi nghĩ rằng chúng ta nên cụ thể.
Thì nó đặc thù là sao và chúng ta sẽ quyết liệt làm cái gì?
Để năm sau thì trong một cái hội nghị.
và vi phạm pháp luật
Để mà nhìn lại cái công tác và phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật của chúng ta.
Chúng ta hiểu rằng chúng ta đang muốn cái gì.
Và trong năm 2017 chúng ta đã làm cái gì cho được?
Chứ không thì chúng ta cũng sẽ thấy rằng nó phức tạp rồi nó đang phát triển.
Rồi chúng ta cũng phải làm nguyên tắc này nguyên tắc kia.
Các đại biểu cũng đề nghị các cơ quan soạn thảo cần hoàn thiện các báo cáo.
Để trình ra Quốc hội xem xét, thảo luận tại kỳ họp thứ hai.